Cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Trong đó đáng chú ý là ngày hôm nay Việt Nam ghi nhận thêm 9 ca mắc covid mười chín mới.
Đây đều là những chuyên gia đến từ Ấn Độ và đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 giờ ngày 14 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 9 ca mắc COVID-19 mới.
Đều là các ca nhập cảnh được cách ly ngay tại Đồng Tháp.
Có thêm 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, hiện tổng số ca mắc là 1.122 người.
Trong đó, số ca điều trị khỏi là 1.029 ca.
Số ca còn đang điều trị là 58 ca.
Số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.484 người.